Nhân chứng cho biết vào thời điểm trên, hai xe máy mang biển kiểm soát 79N3 8161 do ông Lâm Minh Câu.
Trú tại thôn Tân Hiệp, xã Cam Phước Đông điều khiển, lưu thông theo hướng từ thành phố Cam Ranh đi huyện Khánh Sơn.
Đến đoạn đường trên thì va chạm với xe máy mang biển kiểm soát 79N3 2273 do ông Nguyễn Tự điều khiển lưu thông theo chiều ngược lại.
Hậu quả làm cả hai người chết tại chỗ, hai xe máy bị hư hỏng nặng.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, các lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Cam Ranh đã có mặt tại hiện trường để xử lý vụ việc.
Nguyên nhân của vụ tai nạn trên đang được điều tra.
Cũng trong sáng qua, tại đường liên xã Bình Minh, Bình An thuộc thôn An Lộc, xã Bình An, huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi đã xảy ra vụ tai nạn giao thông làm một người tử vong.
Dạng sáng ngày 14 tháng 7, sau khi uống rượu, anh Huỳnh Sinh điều khiển xe mô tô trở về nhà.
Trong lúc qua đoạn đường vắng người, do uống nhiều rượu không làm chủ tay lái.
Huỳnh Sinh lao sang bên đường húc vào cây bạch đàn bất tỉnh.
Một lúc sau, người dân đi qua phát hiện đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương nặng, Huỳnh Sinh đã tử vong ngay sau đó.
Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ vụ xe ô tô 4 chỗ lấn làn gây tai nạn liên hoàn với hàng loạt phương tiện khiến hai người bị thương nặng xảy ra trên đường Phan Huy Ích.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 7, ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 51.

trước đó vào chiều ngày mười ba tháng bảy ô tô bốn chỗ bị kiểm soát
trước đó vào chiều ngày mười ba tháng bảy ô tô bốn chỗ bị kiểm soát
Phương tiện hư hỏng nặng. Thưa quý vị, trước thực trạng rất nhiều xe ô tô mang biển kiểm soát tư nhân nhưng vẫn sử dụng phù hiệu của Bộ Công an, cơ quan báo chí và các cơ quan nhà nước khác đang lưu thông trên đường đã gây phản cảm, thậm chí là người điều khiển phương tiện còn gây khó khăn khi bị cảnh sát giao thông xử lý các lỗi vi phạm giao thông cơ bản.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hà Nội cho biết là sẽ tăng cường phát hiện và xử lý nghiêm những trường hợp này.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Hà Nội cho biết phù hiệu gắn trên xe thường in trên bìa giấy A4, trên bìa ghi chữ Bộ Công an hoặc là tên cơ quan nhà nước và kèm theo biển số của xe in kèm vạch chéo màu đỏ.
Những phù hiệu này chỉ phục vụ để xe ra vào các khu vực được bảo vệ hoặc khi tham gia sự kiện chính trị, văn hóa xã hội. Phù hiệu chỉ có giá trị sử dụng nhất định, không được ưu tiên trong trường hợp tài xế vi phạm giao thông và xe lưu thông trên đường.

phòng cảnh sát giao thông đường sắt công an tp hà nội cho biết phù hiệu gắn trên xe thường in trên bìa giấy a bốn trên bìa ghi chữ bộ công an
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chủ động triển khai thực hiện các biện pháp phòng tránh, ứng phó kịp thời với mọi tình huống thiên tai, góp phần giữ vững ổn định trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường thủy, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Tỉnh Vĩnh Phúc có trên 100 km đường giao thông đường sông với 12 bến phà, bến đò khách ngang sông, phục vụ nhu cầu đi lại, giao lưu hàng hóa của nhân dân.
Để chủ động trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường thủy nội địa trong mùa mưa bão, Ban An toàn giao thông tỉnh đã chỉ đạo Ban An toàn giao thông các huyện thành thị, các lực lượng chức năng tăng cường công tác quản lý đối với các bến bãi, các phương tiện chở khách ngang sông, chủ phương tiện vận tải thủy.
Cảnh sát giao thông đường thủy chúng tôi cũng đã tổ chức huy động tối đa cái lực lượng cán bộ chiến sĩ của phòng để tham gia vào cái việc như vậy là phòng chống.

Quả đáng tiếc xảy ra. Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa tại các cảng, bến thủy nội địa.
Vận động và nhắc nhở các chủ bến đò dọc, đò ngang, phương tiện thủy chở khách về công tác an toàn khi vận chuyển khách.
Kiểm tra an toàn phương tiện, yêu cầu hành khách mặc áo phao hoặc cầm đeo dụng cụ nổi khi lên đò phà.
Từ các buổi tuyên truyền này, ý thức của người dân trong việc chủ động thực hiện các quy định đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông đường thủy đã được nâng cao.
Tôi là có nhiệm vụ đưa khách vượt sông an toàn và có nhiệm vụ tuyên truyền, nhắc nhở, nhất là vào thời gian mưa lũ.
Này nhắc nhở hành khách như là tham gia mặc áo phao, cầm dụng cụ nổi và để những phương tiện để mà đảm bảo khi đưa khách vượt sông an toàn và có những cái cho vấn đề đưa khách vượt sông không vấn đề gì xảy ra.
Mùa mưa bão đã đến, với sự vào cuộc quyết liệt, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy Công an tỉnh Vĩnh Phúc cố gắng đảm bảo an toàn cho nhân dân khi tham gia lưu thông trên đường thủy.
tuy nhiên bên cạnh sự nỗ lực của các cơ quan chức năng còn rất cần ý thức tự giác chấp hành luật giao thông đường thủy
Của các cơ quan chức năng, còn rất cần ý thức tự giác chấp hành luật giao thông đường thủy của những người tham gia giao thông để bảo vệ chính mình và người thân, góp phần mang lại sự bình yên trên các tuyến sông.
ba trăm mười chín là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường thủy bị lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy toàn quốc kiểm tra xử lý trong ngày mười bốn tháng bảy